Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường học trên toàn quốc tựu trường sớm nhất là vào ngày 1 tháng 8.
Và muộn nhất vào ngày 25 tháng 8 để chuẩn bị cho lễ khai giảng được tổ chức vào ngày 5 tháng 9.
Vì thế trong những ngày này, nhiều trường học tại các tỉnh thành cũng đã cho học sinh trở lại trường học.
Dù chưa phải là năm học mới, nhưng đây là lúc các em học sinh, các thầy cô giáo phải khởi động lại công việc dạy và học.
Xốc lại tinh thần để chuẩn bị bước vào năm học mới.
Và đặc biệt đối với học sinh lớp 1 thì đây là thời điểm vô cùng quan trọng.
Các con sẽ bước vào một giai đoạn mới, một môi trường mới, khác lạ hoàn toàn so với trường mầm non.
Bởi vậy không chỉ các bạn nhỏ mà ngay cả các bậc phụ huynh cũng hồi hộp và lo âu không kém.
Những giọt nước mắt, những khuôn mặt ngơ ngác, ánh mắt ngại ngùng không ngừng ngóng tìm bóng dáng ba mẹ.
Đó chắc chắn là những học sinh lớp.

Dù chưa phải là ngày khai giảng, nhưng rất nhiều trường phổ thông, đặc biệt là các trường tiểu học.
Đã tổ chức tựu trường sớm để học sinh làm quen với trường lớp, chuẩn bị tâm thế cho một năm học mới.
Thật sự là mẹ cũng như con rất là hồi hộp, háo hức bởi vì là đây là lần đầu tiên con kết thúc cái giai đoạn học mẫu giáo.
Và bước sang một cái giai đoạn mới hoàn toàn là bước vào chương trình tiểu học.
Bạn mới, cô mới, trường mới cho nên là cả mẹ và con đều rất là hồi hộp và háo hức.
Cảm thấy nó rất là ý nghĩa và mong được con khôn lớn và ngày đầu tiên con được đến trường mình cảm thấy rằng rất là hạnh phúc.
Và rất là vui và cảm thấy nhiệt huyết để đưa con đến trường.
Nhà trường thì rất là quan tâm đến các con, cô giáo chủ nhiệm cũng thế, cũng rất là quan tâm.
Nên là nhà trường tổ chức thì cũng rất là vui cho các con để xóa tan đi cái bỡ ngỡ ban đầu.
Em nghĩ là nhà trường tổ chức rất là hợp lý và rất là vui cho các con rồi ạ.
Để các tân học sinh khối lớp 1 có được hứng khởi ngay trong ngày đầu đi học.
Nhiều trường tiểu học ở Hà Nội đã đổi mới cách tiếp nhận học sinh.
Tạo không khí vui tươi, thân thiện giống như một ngày hội với những món quà, những tiết mục văn nghệ.
Đồng thời, đan cài nhiều hoạt động để học sinh có thể giới thiệu bản thân, làm quen với bạn mới, cô giáo mới.
Đặc biệt, các trường không gò ép các con học kiến thức luôn mà chủ yếu chỉ là trang bị kỹ năng cần thiết.
Trong môi trường mới.
Giáo viên cũng cảm giác là mình rất là chờ đón cái ngày này để được gặp mặt các con.
Cũng như là được tham gia vào trong quá trình giảng dạy.
Cũng rất mong là một năm học sẽ có nhiều may mắn và thuận lợi sau năm học này.
Năm học 2017-2018, các trường dự kiến sẽ có nhiều đổi mới trong cách thiết kế dạy và học.
Với mục tiêu lấy học sinh làm trung tâm.
Bên cạnh việc hình thành, phát triển các năng lực cốt lõi.
Chương trình học sẽ hướng tới việc phát hiện, bồi dưỡng năng lực đặc biệt, năng khiếu của học sinh.
Đó cũng chính là một trong những tiêu chí quan trọng được đề cập trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Vừa được thông qua hôm 28 tháng 7 và sẽ chính thức công bố vào tháng 9 tới đây.
Chúng tôi đã hết sức cố gắng chuẩn bị tốt nhất những điều kiện về cơ sở vật chất.
Cũng như là đội ngũ cán bộ giáo viên.
Những cái chương trình giảng dạy để có thể bước vào năm học mới với tất cả cái sự quyết tâm.
Làm sao giữ vững được chất lượng đào tạo những năm học trước.
Đồng thời bổ sung thêm những cái điều mới mẻ trong chương trình đào tạo.
Cũng như là để kịp thời nắm bắt cái yêu cầu của cái chương trình giáo dục phổ thông tổng thể.
Mà vừa rồi thì Bộ Giáo dục cũng đã chính thức thông qua.
Cũng theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Các nhà trường chỉ tổ chức ôn tập.
Văn hóa cho học sinh sau ngày 1 tháng 8 trên cơ sở tự nguyện.
không được tổ chức dạy trước chương trình của năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Trong dịp này, các nhà trường cần quan tâm bồi dưỡng.
Phụ đạo học sinh có học lực yếu kém và không thu tiền.